Triển khai tinh thần quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia và kế hoạch đã được hai nước thống nhất tại khóa họp lần thứ ba của Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế giữa Bộ Công Thương và Bộ Phát triển Kinh tế Italia.
Chiều nay, khóa họp lần thứ tư của Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Phát triển Kinh tế Italia đã diễn ra dưới sự đồng chủ trì của Thứ trưởng Bộ Công Thương và Thứ trưởng Bộ Phát triển Kinh tế Italia.
Đây là sự kiện quan trọng được tổ chức hàng năm, thể hiện quyết tâm của hai bên nhằm tăng cường thúc đẩy hợp tác song phương trên lĩnh vực kinh tế, thương mại và hiện thực hóa mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Italia. Được thiết lập nhân chuyến thăm chính thức Italia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào năm 2000.
Trong 10 tháng đầu năm 2017, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam Italia đã đạt trên 3,7 tỷ đô la Mỹ.
Tính đến hết tháng 9 năm 2017, Italia đứng thứ 31 trong tổng số 126 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam với 82 dự án, tổng vốn đăng ký là 382 triệu đô la Mỹ.
Quan hệ hợp tác công nghiệp giữa Italia và Việt Nam cũng phát triển rất tích cực. Các dự án đầu tư trực tiếp của Italia vào Việt Nam chưa nhiều, nhưng những dự án lớn nhất đều nằm trong lĩnh vực công nghiệp chế tạo.
Kết thúc khóa họp, hai bên đã ký kết biên bản khóa họp lần thứ tư và thống nhất khóa họp tiếp theo của Ủy ban hỗn hợp sẽ được tổ chức tại Italia vào năm 2000.
Cũng trong khuôn khổ khóa họp, hai bộ đã tổ chức thành công buổi tọa đàm doanh nghiệp vào chiều ngày 27 tháng 11 và diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Italia vào sáng ngày 28 tháng 11 với sự tham gia của hơn 60 doanh nghiệp và hiệp hội.